Sáng ngày hôm nay thì nhiều trường trung học cơ sở của 17 huyện, thị xã ở Hà Nội.
Đón học sinh lớp 9 trở lại trường học trực tiếp sau thời gian ở nhà học trực tuyến.
Để phòng chống dịch covid mười chín.
Ngay trong sáng nay thì công tác phòng chống dịch đã được các nhà trường chuẩn bị hết sức cẩn thận.
Chương trình dạy học cũng đã được lên phương án phù hợp với thực tế của từng đơn vị.
Trong đó đặc biệt quan tâm đến việc xử lý tình huống khi phát hiện trường học sinh.
Giáo viên có yếu tố dịch tễ khi đang dạy học tại trường.
Hiện các trường đưa học sinh quay trở lại trường đều tuân thủ các điều kiện phòng dịch.
Như giáo viên tiêm đủ hai mũi, đảm bảo học sinh ngồi giãn cách.
Trước đó vào ngày 8 tháng 11, huyện Ba Vì là đơn vị đầu tiên được lựa chọn.
Triển khai cho học sinh khối lớp 9 các trường trung học cơ sở trên địa bàn.
Trở lại trường học trực tiếp.